việt nam cho biết việt nam đã chính thức tiếp nhận vai trò chủ tịch asean hai nghìn hai mươi từ nước chủ nhà thái lan tại hội nghị cấp cao asean vừa qua

Luật pháp quốc tế và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982. Chuyển sang các tin tức khác. Để công tác quản lý, huấn luyện các sinh viên mới của các trường Công an Nhân dân năm học 2019-2020 tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động đạt kết quả tốt nhất, hôm nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ 1 thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động kiểm tra tình hình huấn luyện và động viên tinh thần các học viên. Sau một tháng huấn luyện, hơn 1.000 học viên các trường Công an Nhân dân đã được luyện tập các nội dung.
Như điều lệnh nội vụ, đội ngũ, võ tổng hợp công an nhân dân, tham gia hành quân dã ngoại, các hoạt động văn hóa thể thao.
Với sự công tác tích cực của học viên và tinh thần trách nhiệm cao của đội ngũ huấn luyện viên, cán bộ quản lý thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Chương trình huấn luyện đầu khóa cho các học viên đã được tiến hành theo đúng kế hoạch, đạt được các mục tiêu nhiệm vụ đề ra.
Đến nay, hầu hết các đồng chí đã quen với môi trường huấn luyện, chấp hành tốt nội quy, quy định, an tâm tư tưởng, tích cực học tập rèn luyện.
Tuy nhiên, để công tác huấn luyện đạt kết quả cao hơn nữa trong thời gian còn lại, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cần phải chủ động khắc phục khó khăn, phối hợp với các đơn vị chức năng trong và ngoài trường Công an Nhân dân, tiếp tục nghiên cứu, đổi mới, bổ sung.
Hoàn thiện nội dung chương trình và phương pháp huấn luyện đầu khóa cho các học viên các trường Công an Nhân dân, góp phần xây dựng đào tạo cho lực lượng Công an Nhân dân.
Những cán bộ công an tương lai vừa hồng vừa chuyên, phục vụ tốt cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm và làm việc với Công an Tây Ninh.
Tại hội nghị, đoàn công tác đã đánh giá kết quả một số mặt công tác của Công an tỉnh Tây Ninh trong năm 2000.
Theo đó, Công an tỉnh Tây Ninh đã chủ động nắm chắc các diễn biến tình hình chính trị, đảm bảo ổn định an ninh khu vực biên giới, đảm bảo an ninh trong tôn giáo.
Các lực lượng đã chủ động phòng ngừa, tấn công, chấn áp quyết liệt các loại tội phạm.
Tỷ lệ điều tra khám phá án chung đạt trên 82%, án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt.
94,8%, triệt xóa 64 băng nhóm tội phạm có tổ chức, chủ động mở 9 đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm, vi phạm pháp luật trên địa bàn tỉnh.
Để đấu tranh với tội phạm tín dụng đen, cờ bạc, ma túy, khai thác cát sỏi, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy, tội phạm về trật tự quản lý kinh tế, chức vụ, tham nhũng, môi trường được triển khai quyết liệt, đạt nhiều kết quả.
Bên cạnh đó, Công an Tây Ninh đã triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ trưởng về việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn biểu dương những thành quả của Công an tỉnh Tây Ninh.
Là tỉnh biên giới, Tây Ninh có tình hình an ninh trật tự tương đối phức tạp.
Vì vậy, đồng chí Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã chỉ đạo trong thời gian tới, lực lượng công an tỉnh Tây Ninh cần tập trung làm tốt công tác phòng ngừa nghiệp vụ gắn với phòng ngừa xã hội.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc ở từng địa bàn, từng khu dân cư, hỗ trợ đắc lực cho đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Giữ vững ổn định an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội, phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.
Lực lượng công an cần làm tốt công tác tuyên truyền, phổ biến mà trước hết là thực hiện tốt tinh thần của ngày pháp luật nhằm đưa các quy định của pháp luật thực sự đi vào cuộc sống.
Vào thực tiễn công tác, chiến đấu để mỗi đạo luật, mỗi quy phạm pháp luật trở thành vũ khí sắc bén trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đó là nhấn mạnh của Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ meeting hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam do Bộ Công an tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận và biểu dương công an các đơn vị địa phương đã tích cực hưởng ứng.
Và tổ chức thực hiện tốt tinh thần của ngày pháp luật một cách nghiêm túc, liên tục, đi vào nề nếp với nhiều cách làm hay, sáng tạo, có trọng tâm trọng điểm.
Ngày pháp luật đã trở thành ngày hội chính trị, pháp lý quan trọng, có sức lan tỏa đặc biệt.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm, tinh thần thượng tôn pháp luật, tôn trọng kỷ luật, kỷ cương.
Bảo vệ hiến pháp, pháp luật của cán bộ chiến sĩ trong toàn lực lượng.
Xác định nhiệm vụ tuyên truyền, phổ biến, giáo dục pháp luật trên phương diện bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật là nhiệm vụ thường xuyên, liên tục.
Trong đó, công an nhân dân là lực lượng nòng cốt.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu công an các cấp chủ động trong công tác tham mưu, xây dựng.
Triển khai thực hiện chương trình, kế hoạch tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật. Trong năm.
Năm 2019, cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân tích cực nêu cao tinh thần chủ động, nêu gương, kỷ cương.
Trách nhiệm, hiệu quả trong công tác hoàn thiện thể chế, đẩy mạnh cải cách hành chính, cải cách tư pháp.
Kiểm tra chấn chỉnh công tác thực thi pháp luật, góp phần từng bước xây dựng xã hội dân chủ, kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Thực hiện chủ trương của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Về việc xây dựng công an xã chính quy nhằm đáp ứng yêu cầu công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Sáng nay, Công an tỉnh Bình Định tổ chức lễ công bố quyết định điều động công an chính quy.
Đảm nhận các chức danh công an 5 xã thuộc thành phố Quy Nhơn.
Theo đó, 30 cán bộ công an chính quy được điều động đảm nhiệm chức danh công an 5 xã trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Thay thế lực lượng công an xã bán chuyên trách thôi làm nhiệm vụ từ ngày 1 tháng.
Đây được xem là một bước ngoặt đối với những cán bộ chiến sĩ đảm nhận chức danh công an xã.
Được lãnh đạo Công an tỉnh Bình Định gửi gắm niềm tin, chọn lựa đặt nền móng vững chắc cho sự nghiệp đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Cũng tại buổi lễ, lãnh đạo UBND thành phố Quy Nhơn trao quà lưu niệm cho 5 đồng chí nguyên là công an xã bán chuyên trách.
Lực lượng đã sát cánh cùng với công an chính quy trong công cuộc đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội tại địa phương trong thời gian qua.
Cho đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn tỉnh Bình Định đã điều động 72 đồng chí công an chính quy về xã.